Khi mà nói đến làng nghề truyền thống tại Nho Quan thì không thể không nói đến làng gốm Gia Thủy.
Và ngay bây giờ thì tôi mời quý vị và các bạn hãy cùng tôi tham quan làng gốm Gia Thủy nhé.
Gia Thủy là xã miền núi của huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Gia Thủy được xác định là quê hương của Hoàng hậu Dương Vân Nga.
Và cũng là nơi gắn với tuổi thơ của vua Đinh Tiên Hoàng.
Ngày nay, nơi đây vẫn còn ngôi đình Mỹ Hạ thờ vua Đinh Tiên Hoàng.
Đình đã được xếp hạng là di tích lịch sử quốc gia.
Gia Thủy còn được biết đến với những sản phẩm gốm tinh xảo được làm từ loại đất chỉ nơi này mới có.
Cái đất này là đặc thù của Sa Thủy mới có, chứ không phải vùng quê nào cũng có cái đất này.
Cái đất này là thực sự nó là đất sét xanh vàng, nhưng trắng thì là không làm được.
Vậy thì cái đất màu vàng, màu xanh thì nó sẽ khác như thế nào so với các loại đất sét có màu khác ạ?
Nó ở cái tầm đất là không già lắm mà không non lắm, nó ở cái tầm trung bình thì mới làm được.
Nếu như già quá mà đất trắng quá thì lại không làm được, mà là non quá không làm được, là cái đất là dạng đất trung bình.
Tức là nó sẽ có cái độ mịn.
Độ mịn, độ dẻo, độ thịt nhiều, tính cấu kết của nó thì nó mới làm ra được cái hàng xanh mà nó có cái độ tinh rất là bóng.
Đất sau khi lấy về sẽ được phơi khô, đập nhỏ, rồi cho vào bể ngâm.
Sau khi đất đã hòa tan vào nước sẽ được mang đi lọc bằng sàng với mắt lưới rất nhỏ.
Sang một bể khác. Tại bể này.
Người ta đợi cho đất lắng xuống rồi bớt nước phía trên, lấy phần đất đông đặc phía dưới và mang ra phơi.
Đất phơi phải vừa đủ độ dẻo.

Hoặc ướt quá rất khó tạo hình.
Đây chính là đất đã đạt đến độ dẻo, tức là đến cái độ tiêu chuẩn để mà đưa vào chuẩn bị cho cái công việc tạo hình ạ.
Và để tạo ra được cái đất đạt tiêu chuẩn như thế này.
Thì tính sơ sơ tôi thấy người thợ đã phải trải qua tầm khoảng 7 công đoạn.
Chế biến đất ấy ạ, rất là kỳ công và tỉ mỉ ạ.
Tùy vào từng sản phẩm mà người thợ sẽ nặn đất theo mẫu khác nhau.
Thông thường để làm ra những chiếc vò, chum, vải.
Người thợ sẽ nặn đất thành những thớ dài và tròn.
Để khi đưa lên bàn xoay ghép lại với nhau được dễ dàng hơn.
Qua đôi bàn tay khéo léo của người thợ, đất đã thành hình, thành khối.
Sản phẩm truyền thống của làng gốm Gia Thủy.
Là chum, vại, ấm chén.
Những sản phẩm mang hình dáng mộc mạc nhưng khỏe khoắn.
Tuy nhiên, hiện nay để đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng.
Nên người thợ Gia Thủy bắt đầu tạo ra những sản phẩm mang tính nghệ thuật cao.
Trước khi đưa vào lò nung, các sản phẩm sẽ được mang ra phơi nắng.
Đến khi nào thấy đất bắt đầu chuyển sang màu vàng trắng.
Là đủ điều kiện để mang đi nung.
Nung gốm là công đoạn đóng vai trò quyết định.
Bởi nếu trong quá trình nung, thợ không điều chỉnh lửa, điều chỉnh nhiệt độ phù hợp.
Thì sản phẩm sẽ cong, vênh hoặc dạn.
Từ lúc bắt đầu sấy than cho đến lúc thành phẩm đạt được.
Là phải.
Từ 1.200 đến 1.300.

Các kỹ thuật đun của thợ đun lò là phải bám sát, tăng nhiệt từ từ.
Từ lúc bình thường nhất cho đến lúc 1200 đến 1300 độ.
Không thể lơ là được vì cái khâu này là khâu quyết định nhất của cái thành quả lao động.
Từ khối đất vô chi qua đôi bàn tay đầy khéo léo và điêu luyện của người thợ.
Cùng với sự hòa quyện đạt đến mức hoàn hảo giữa đất và lửa.
Đã tạo ra những sản phẩm mang nét duyên độc đáo của gốm Gia Thủy.
Quỳnh Phong thuộc xã Sơn Hà.
Nghề mộc ở Sơn Hà phát triển ở tất cả các thôn.
Trong đó tập trung chủ yếu ở hai thôn Quỳnh Phong 1 và Quỳnh Phong 2.
Nên thường được gọi chung là làng nghề mộc Quỳnh Phong.
Theo thống kê, hiện có trên 200 hộ gia đình tham gia làm nghề.
Với các sản phẩm chính là mộc dân dụng, mộc mỹ nghệ như bàn ghế, tủ thờ, hoành phi câu đối.
quỳnh phong thuộc xã sơn hà
quỳnh phong thuộc xã sơn hà
Đáp ứng nhu cầu của thị trường, nâng cao năng suất lao động, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong một vài năm gần đây, những hộ làm mộc ở Quỳnh Phong đã đầu tư.
Mua sắm nhiều loại máy móc hiện đại để phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên hiện nay trong làng vẫn còn nhiều hộ gia đình vẫn duy trì hình thức sản xuất thủ công.
Theo giới thiệu của người dân, tôi tìm đến gia đình nghệ nhân Vũ Văn Trung.
Vừa bước vào sân nhà, tôi hết sức ngỡ ngàng trước hình ảnh người nghệ nhân râu tóc đã bạc trắng.
Nhưng vẫn đang ngồi tỉ mẩn với từng đường chạm khắc.
trong một vài năm gần đây những hộ làm mộc của quỳnh phong đã đầu tư

tuy nhiên hiện nay trong làng vẫn còn nhiều hộ gia đình vẫn duy trì hình thức sản xuất thủ công

Chữ này cũng vậy, hoặc là từ những con thú, ví dụ vậy đi, là đục làm sao là nó phải thổi hồn vào.
Tức là mình phải tưởng tượng ra cái con nó như thế nào.

Chú? Cái này thì nói chung là cả phụ nữ hết ạ. Như nhà tôi hôm nay.

Ông có chia sẻ rằng là nghề mộc hiện nay tại Quỳnh Phong.